Hà Nội đã hoàn tất các khâu chuẩn bị cho việc tổ chức lễ hội văn hóa ẩm thực hai nghìn.
Đây là sự kiện nhằm tôn vinh giới thiệu tới người dân Hà Nội và du khách từ khắp mọi miền đất nước.
Cũng như du khách quốc tế về di sản văn hóa ẩm thực Hà Thành.
Sự kiện sẽ được tổ chức từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 10 tại công viên Thống Nhất.
Lễ hội văn hóa ẩm thực năm nay nhằm tạo ra không gian văn hóa các làng nghề gắn với di sản ẩm thực tiêu biểu của Hà Nội.
Như bún, phở, cốm, xôi, giò chả.
Lễ hội cũng giới thiệu các tác phẩm nghệ thuật mang chủ đề Hà Nội xưa và nay.
Những ký ức Hà Nội về lịch sử văn hóa nói chung và văn hóa ẩm thực nói riêng.
Giới thiệu và phát huy phong cách văn minh, thanh lịch của người Hà Nội trong ẩm thực.
Ngoài việc giới thiệu văn hóa nghệ thuật ẩm thực, phát huy phong cách văn hóa thanh lịch của người Hà Nội.
Trong bảo tồn các giá trị văn hóa ẩm thực Hà Nội.
Lễ hội lần này còn giới thiệu bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn Hà Nội.